Nhiệt độ tại thành phố Hồ Chí Minh lên cao, đạt đỉnh 36 37 độ C, buổi trưa có thể lên đến trên 40 độ C.
Không khí ngột ngạt làm ảnh hưởng tới sinh hoạt của người dân, nhất là tại những tuyến phố, con đường không có bóng cây xanh.
Đường Hai Bà Trưng nối qua Phan Đình Phùng thuộc quận 1 và quận Phú Nhuận dài nhiều cây số nhưng không hề có bóng cây xanh nào.
Nắng nóng đặc biệt vào thời điểm giữa trưa khiến sinh hoạt của người dân rất bức bối.
Nhiều người tìm mọi cách để giảm sự oi bức.
Giờ nắng nóng thì con người mình nó khó chịu rồi chạy kiếm chỗ nào có nước thì xin rửa mặt rửa mày, hoặc là mấy nhà nào như mấy nhà này thì nó quen rồi.
Mỗi nắng quá thì người ta đưa kéo nước lên xịt cho nó mát mẻ thôi.
Ví dụ có cây xanh thì nó cho che được cái phần nắng rồi gió này kia nó cũng mát, không khí trong lành nó cũng mát hơn.
Thời tiết nắng nóng khiến người dân khó chịu, hầu hết người đi đường đều bịt kín và cố gắng di chuyển nhanh để tránh bỏng da.
Đặc biệt ở các đoạn đường 01.
Theo khuyến cáo, trong thời tiết nắng nóng, người dân cần có biện pháp che chắn, bảo vệ da trước ánh nắng mặt trời, nhất là trẻ nhỏ.
Thời tiết nắng nóng oi bức không chỉ ảnh hưởng đến công việc mà còn cả sức khỏe, như nguy cơ đột quỵ vì say nắng ở người lớn tuổi hoặc dịch bệnh cảm, sốt tăng cao.
Thành phố Hồ Chí Minh chú trọng phát triển hạ tầng đô thị, tuy nhiên người dân mong muốn thành phố quan tâm hơn đến mảng xanh trong đô thị.
Mà trước tiên là tại những tuyến đường thiếu cây xanh để người đi đường cảm thấy dễ chịu hơn.